Trong 2 ngày mưa lớn kéo dài gây ngập lụt tại Đà Nẵng vừa qua, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an đóng tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đã điều động 50 cán bộ chiến sĩ đến vùng rốn lũ, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, hỗ trợ người dân di rời tài sản và vận chuyển nhu yếu phẩm cần thiết.
Mưa lũ đã dần tan, thế nhưng sự nỗ lực của các cán bộ chiến sĩ công an dầm mưa trong nhiều ngày vừa qua giúp đỡ người dân vùng thiên tai sẽ để lại hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Khu dân cư Mẹ Suốt, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu là khu vực bị ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ. Nước dâng cao từ 1,5 lên đến 2 mét và diễn biến bất thường.
Hơn 4.500 người dân tại phường này buộc phải sơ tán đến nơi an toàn.
Cùng với nhiều lực lượng khác, 50 cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ đã len lỏi vào sâu trong khu dân cư, trong từng con hẻm nhỏ, tuyên truyền vận động di rời người dân sơ tán.
Người già trẻ nhỏ được ưu tiên sử dụng phao nổi để di chuyển đến nơi tránh trú an toàn.
Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, tổ công tác của Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Trung Bộ đã trở về ứng trực tại đơn vị để chủ động phương án phòng chống thiên tai, sẵn sàng tiếp tục lên đường hỗ trợ người dân vùng bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Nhất là tại tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.